Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Lê Thị 13, trú tại huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, ngày mười tháng 3, Ba đến chợ Kinh Tư thuộc xã Điền Hải, huyện Đông Hải để mua đồ.
Ba đã áp sát một người phụ nữ và lấy trộm số tiền gần 1 triệu đồng.
Khi phát hiện bị người lạ móc túi, người phụ nữ nhanh chóng chi hô và cùng người dân địa phương truy đuổi bắt được ba giao cho cơ quan công an.
Được biết với thủ đoạn này, Ba đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản ở nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu và Sóc Trăng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.